Của các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật. Công an tỉnh Vĩnh Phúc cho biết vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Lương Thị Hà, sinh năm 1972.
Chú ở xã Thanh Trù, thành phố Vĩnh Yên để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng.
Quá trình điều tra xác định vào ngày 9 tháng 7 năm 2019, anh Lê Kế Nghiệp ở thành phố Vĩnh Yên.
Viết giấy vay của Lương Thị Hà là chủ cửa hàng cầm đồ Hà Hoan với số tiền là 120 triệu đồng.
Lãi suất là 4 đồng một triệu một ngày và phải thế chấp một chiếc xe ô tô.
Đến ngày 26 tháng 9, Lương Thị Hà yêu cầu anh Nghiệp thanh toán tiền gốc là 120 triệu đồng.
Cùng với 37 triệu đồng tiền lãi, tương ứng với lãi suất là 146% một năm.
Do không có tiền trả nợ nên anh Nghiệp đề nghị ngày hôm sau sẽ trả tiền lãi, còn tiền gốc sẽ nợ lại.
Vào ngày 27 tháng 9, anh Nghiệp cùng một người bạn đến nhà của Lương Thị Hà để trả 37 triệu đồng tiền lãi.
Thì đã bị phòng cảnh sát hình sự công an Vĩnh Phúc bắt quả tang.
Tại cơ quan công an, Lương Thị Hà đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Còn tại Bình Phước, công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước vừa bắt quả tang hai đối tượng.
Đang nhận tiền gốc và lãi của một con nợ của hoạt động tín dụng đen.
Tiếp tục điều tra mở rộng, lực lượng công an đã bóc gỡ được một ổ nhóm chuyên cho vay tín dụng đen.
Có quy mô trên địa bàn. Phương thức và cách tổ chức hoạt động tín dụng đen của ổ nhóm đối tượng này như thế nào?
Ngay sau đây mời quý vị và các bạn theo dõi một ghi nhận vừa được thực hiện tại Bình Phước.
Hai đối tượng bị bắt quả.
Tang khi đang nhận tiền gốc và tiền lãi của người vay là Trần Ngọc Khương.
Tên gọi khác là Quắt và Trần Đăng Khoa, cùng chú tại huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Tạm trú tại khu phố Phú Thanh, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài.
Vật chứng thu giữ là hai hợp đồng vay tiền và số tiền 25 triệu đồng.
Các đối tượng khai nhận trong nhóm cho vay còn có ba đối tượng khác là Trần Đức Tuân.
Tên gọi khác là Bờm, Đỗ Đức Thiệp, Trần Văn Sơn cùng quê Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Cả nhóm 5 người cùng thuê nhà ở và tạm trú tại khu phố Phú Thanh, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Xoài đã thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của nhóm đối tượng trên.
Và phát hiện nhiều giấy tờ, tài liệu, sổ sách, phương tiện liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Ngoài ra còn có cả dao kiếm và vũ khí thô sơ.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra thu thập được, từ số vốn ban đầu cho vay là khoảng 700 triệu đồng.
Sau hơn một năm hoạt động, số vốn của nhóm đã tăng lên 5 tỷ đồng.
Số tiền lãi nhóm này thu về vào thời điểm hiện tại là gần 2,5 tỷ đồng.
Tổng số người đã và đang vay tiền của nhóm này trong gần một năm qua là hơn 900 người.
Địa bàn hoạt động của nhóm đối tượng này là liên tỉnh Bình Phước, Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện nay có khoảng 200 người đang vay tiền của nhóm tín dụng đen này.
Với thủ đoạn vay hết sức nhanh gọn, đơn giản, các đối tượng cho vay đến tận nhà người cần vay tiền.
Tiếp thị và quyết định số tiền cho vay ngay.
Nếu như nhìn vào hình thức kinh doanh người ta thì mình cho vay theo số lượng tiền ạ.
Nhưng người ta buôn bán thì.
Số lượng họ cao hơn, người ta không làm công nhân.
Bước đầu, nhóm đối tượng khai nhận tiền cho vay nếu tính theo lãi ngày là từ 7.000 đồng đến 10.000 đồng một triệu một ngày.
Tức là lãi 20% đến 30% một tháng.
Tuy nhiên, tài liệu của cơ quan cảnh sát điều tra thu được có nhiều giao dịch.
Nhóm đối tượng này cho vay tính lãi ở mức 15 đồng một triệu một ngày.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Xoài đang khẩn trương xác minh, điều tra làm rõ hoạt động tín dụng đen.
Của nhóm đối tượng trên.
Người dân nào đã rơi vào bẫy tín dụng đen.
Hãy liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Xoài để được hướng dẫn và giúp đỡ.
Một trong những nguyên nhân khiến cho tín dụng đen vẫn còn có thể tồn tại đó là do nhu cầu vay tiền nóng trong người dân rất lớn.
Vì vậy hệ lụy do tín dụng đen vẫn còn tiếp diễn.
Điển hình là các vụ án bắt giữ người trái pháp luật gây thương tích.
Tại Kiên Giang, do con nợ trốn tránh không trả tiền, Trần Hoàng Vũ sinh năm 1985.
Ngụ tại phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã bắt người vay nợ về nhà đánh đập.
Và dùng dao đâm để tra tấn con nợ.
Với hành vi này, vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá.
Đã bắt tạm giam Vũ về hành vi cố ý gây thương tích và bắt giữ người trái pháp luật.
Vào khoảng tháng 4 năm 2019, anh Lưu Nguyễn Đức Duy, 19 tuổi, trú tại phường Vĩnh Lạc.
Có vay của Vũ 8 triệu đồng với hình thức là trả lãi theo ngày.
Được hơn 5 tháng, do không có tiền trả cả gốc lẫn lãi cho nên Duy tìm cách lẩn tránh chủ nợ.
Đến đầu tháng 9 vừa qua, Vũ phát hiện Duy đang thuê phòng trọ ở thành phố Rạch Giá.
Nên đã xông vào dùng tay đánh Duy rồi bắt giữ Duy về nhà.
Sau đó đối tượng nhốt con nợ vào phòng không cho ra ngoài.
Tại đây Vũ tiếp tục dùng vũ lực đánh Duy và yêu cầu phải trả nợ ngay nhưng không được.
Tức giận, Vũ liền dùng dao đâm vào mặt và hai tay gây thương tích cho Duy.
Sau hơn 5 giờ đồng hồ nhốt và đánh đập nạn nhân.
Vũ đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Cũng xuất phát từ mâu thuẫn trong việc cho vay và thu hồi nợ.
Một vụ truy sát chém nhiều người vừa xảy ra tại Lâm Đồng khiến cho 5 người phải nhập viện cấp cứu.
Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết vừa bắt giữ khẩn cấp đối tượng Nguyễn Văn Phước.
mươi bốn tuổi trú tại Đà Lạt và đang tiếp tục tiến hành truy bắt các đối tượng còn lại.
Trong nhóm côn đồ đã xông vào quán vịt quay Thuận Phát ở phường 6 thành phố Đà Lạt.
Cầm dao dựa chém.
Nhiều người khiến 5 người nhập viện cấp cứu xảy ra vào ngày 30 tháng 9 vừa qua.
Trong đó có một nạn nhân bị chém đứt lìa cẳng tay trái.
Khám xét xe của Phước, công an thành phố Đà Lạt đã thu giữ một cây kiếm dài 70 cm.
Một gậy bóng chảy.
Nguyễn Văn Phước bước đầu khai nhận là do người nhà của Phước và Hùng.
Có vay tiền của nhóm người tại quán Thuận Phát.
Thời gian qua liên tục có nhiều người đến hăm dọa khủng bố người thân của Phước.
Bằng chất bẩn và sơn.
Do đó Phước đã gọi thêm Hùng và những đối tượng khác tới quán vịt quay để xử lý.
Hiện cơ quan điều tra công an thành phố Đà Lạt đã ra lệnh bắt giữ Phước trong trường hợp khẩn cấp.
Đồng thời tiếp tục truy bắt nhóm côn đồ đã tham gia vụ việc trên.
Công an quận Hải Châu thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Nguyễn Đức Phúc.
Tuổi, trú tại phường Thanh Bình, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng về hành vi giết người.
Theo cơ quan điều tra, vào tối ngày 3 tháng 7, trong khi ngồi nhậu tại vỉa hè giữa anh Trần Kỳ Vĩnh Duy và Phúc đã xảy ra xô xát.
Anh Duy cầm cốc bia ném vào Phúc, Phúc cầm theo một con dao thì được can ngăn, rồi cả bàn nhậu tự giải tán.
Vẫn ấm ức cho đến sáng ngày hôm sau khi thấy Duy đang đứng trên đường Mai Lão Bạng, Phúc đã rút dao đâm Duy gây thương tích nặng.
Duy bỏ chạy thì bị Phúc tiếp tục truy đuổi, đâm nhiều nhát dẫn đến thủng tim, phổi.
Thương tích 50%. Được biết là Phúc từng có tiền án về tội cố ý gây thương tích, nay lại tái phạm nghiêm trọng hơn.
Theo số liệu thống kê từ năm 2017 cho đến nay, Công an tỉnh Thái Nguyên đã thụ lý điều tra 7 vụ án giết người mà đối tượng gây án là người bị bệnh tâm thần.
Những vụ án nghiêm trọng này tiếp tục là lời cảnh báo về nguy cơ từ những người bệnh tâm thần và đây là những đối tượng dễ kích động.
Không làm chủ được hành vi và tấn công người khác.
Trong khi đó, hiện nay công tác quản lý người bệnh tâm thần còn nhiều bất cập, càng đòi hỏi các cơ quan chức năng phải có những biện pháp hiệu quả để quản lý và phòng ngừa.
Ngăn chặn những vụ án thương tâm do người tâm thần gây ra.
Đây là hình ảnh thực nghiệm điều tra quá trình Nguyễn Văn Hà, trú tại xã Nhã Lộng, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên, đánh mẹ đẻ dẫn đến tử vong.
Sự việc không chỉ gây đau lòng cho các thành viên trong gia đình mà còn gây hoang mang, lo sợ cho quần chúng nhân dân nơi đối tượng sinh sống. Vì thấy mẹ bẩn thỉu, lúc bây giờ trong cơn say cuồng không làm chủ được nên đã có hành vi đánh mẹ.
Theo bản kết luận giám định pháp y tâm thần, trước, trong khi thực hiện hành vi phạm tội và tại thời điểm giám định, Nguyễn Văn Hà mất khả năng nhận thức và điều khiển hành vi.
Do đó, Hà không phải chịu trách nhiệm hình sự về hành vi phạm tội của mình. Còn với bệnh nhân Nguyễn Trọng Nguyên, sinh năm 1969, trú tại phường Quang Vinh, thành phố Thái Nguyên, hiện đang điều trị tại Trung tâm Điều dưỡng và Phục